Trong thời gian vừa qua, nhờ các chính sách quan tâm tới đời sống của bà con nhân dân được đẩy mạnh.
Nên chất lượng giáo dục và đào tạo tại khu vực miền núi được nâng cao rõ rệt.